Xin được chuyển sang thông tin về tình hình giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, Cao Bồ Mai Sơn.
Vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông liên hoàn giữa nhiều xe ô tô.
Tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào khoảng 22 giờ tối ngày hôm qua giữa 5 xe ô tô con.
Với một xe đầu kéo và một xe tải tại km 204 600 cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Cao Bồ Mai Sơn.
theo hướng về Hà Nội.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 3.
Thuộc đội 3 Cục Cảnh sát Giao thông đã điều động hai tổ công tác xuống hiện trường điều tiết.
Phân luồng giao thông và phối hợp cùng với công an huyện, cùng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thường Tín.
Tổ chức khám nghiệm điều tra giải quyết theo đúng quy định.
Theo thống kê ban đầu, vụ tai nạn rất may không có thiệt hại về người, 7 xe ô tô bị hư hỏng.